Tối ngày 28 tháng 9, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm hữu nghị chính thức Vương quốc Campuchia.
Và lên đường thăm chính thức Cộng hòa Liên bang Myanmar.
Theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Liên bang Myanmar Maung Khai Than.
Trong hai ngày 28 và 29 tháng 9.
Tham dự Đại hội đồng Liên nghị viện Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á lần thứ 37.
Diễn ra từ ngày 29 tháng 9 đến ngày 3 tháng 10 tại thủ đô Naypyidaw, Myanmar.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Liên bang Myanmar của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nhằm khẳng định sự coi trọng và mong muốn thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa hợp tác nhiều mặt.
Cùng có lợi giữa Việt Nam và Myanmar trong bối cảnh mới.
Thực hiện các cam kết về trao đổi đoàn lãnh đạo cấp cao của Quốc hội.
Cũng như các hợp tác khác theo tinh thần thỏa thuận hợp tác đã ký.
Giữa Quốc hội Việt Nam với Quốc hội Myanmar.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội.
Tham dự Đại hội đồng Liên nghị viện Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á lần thứ 37.
Tiếp tục thể hiện chính sách tích cực, chủ động hội nhập quốc tế.
Phát huy vai trò và vị thế của Việt Nam và Quốc hội Việt Nam trên các diễn đàn đa phương.
Sau khi Quốc hội Việt Nam đăng cai rất thành công Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới.
Lần thứ 132 IPU 132 trong năm 2015.